Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa tổ chức hội thảo chuyên đề định hướng phát triển cây trồng trên vùng gò đồi tỉnh Quảng Bình.
Với sự tham gia của các nhà khoa học, nhà quản lý đến từ các đơn vị doanh nghiệp ngành nông nghiệp cả nước.
Tại hội thảo có 11 lượt ý kiến tham luận của các nhà khoa học.
Nhà quản lý bổ sung nhiều giải pháp mang tính thực tiễn và khoa học, góp phần làm rõ hơn những nội dung mà hội thảo đã đề ra.
Phát biểu kết luận hội thảo, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình nhấn mạnh.
Việc phát triển cây trồng thích hợp trên vùng gò đồi Quảng Bình thích ứng với biến đổi khí hậu là việc hết sức cần thiết.
Nhằm từng bước giúp người dân yên tâm sản xuất.
Hiện trên vùng gò đồi của tỉnh Quảng Bình có khoảng 16.300 hectare cao su, hơn 1.000 hectare cây hồ tiêu.
Hectare sắn và hơn 100.500 hectare rừng trồng mang lại hiệu quả cao.
Tuy nhiên, bão số 10 vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề đối với sản xuất.
Trong đó, diện tích rừng trồng và cao su gãy đổ gây thiệt hại hàng nghìn tỷ đồng.